Ung thư đường tiêu hóa là những tổn thương ác tính xuất phát từ đường tiêu hóa.
Đường tiêu hóa bao gồm có khoang miệng, thực quản, dạ dày, ruột non, đại trực tràng và ống hậu môn.
Bất kể vị trí nào ở đường tiêu hóa đều có thể xuất hiện những tổn thương ung thư.
Ung thư đường tiêu hóa nói riêng và ung thư nói chung là căn bệnh diễn biến thầm lặng, không có triệu chứng đặc hiệu.
Việc phát hiện ung thư đường tiêu hóa phụ thuộc rất nhiều vào giai đoạn bệnh.
Ở giai đoạn sớm, ung thư đường tiêu hóa thường không có biểu hiện triệu chứng.
Ở giai đoạn muộn, khối u lớn, kích thước lớn hơn, biểu hiện sẽ rõ ràng.
Tùy vào loại ung thư đường tiêu hóa mà bệnh nhân sẽ có các dấu hiệu đặc trưng khác nhau.
Ung thư đường tiêu hóa trên, ung thư thực quản, ung thư dạ dày, tuyến tụy, gan, đường mật, ruột.
Non. Triệu chứng ung thư đường tiêu hóa trên thường cảm thấy như đầy hơi, khó tiêu, đau bụng, buồn nôn hoặc nôn ra máu, kèm theo sút cân nghiêm trọng không rõ nguyên nhân.
Ung thư đường tiêu hóa dưới, ung thư đại trực tràng và ung thư hậu môn.
Triệu chứng chủ yếu là rối loạn đại tiện, táo bón, tiêu chảy, đại tiện phân nhầy máu.
Do triệu chứng của ung thư đường tiêu hóa rất dễ nhầm lẫn với các bệnh dạ dày, đại tràng khác.
Vậy nên khi nhận thấy những vấn đề bất ổn về sức khỏe, cần thăm khám để làm các xét nghiệm, kiểm tra cần thiết nhằm chuẩn đoán đúng bệnh.
Ung thư đường tiêu hóa xảy ra do sự kết hợp giữa rất nhiều yếu tố chứ không phải chỉ có một nguyên nhân đơn lẻ nào gây ra.
Có một số yếu tố không thể thay đổi được, chẳng hạn như gen di truyền và tuổi tác.
Nhưng có một số yếu tố khác liên quan tới các yếu tố chế độ ăn uống và lối sống có thể thay đổi.
Trong đó, những thói quen gây bệnh ung thư đường tiêu hóa có thể kể đến.
Với những người ăn mặn, hút thuốc và ăn thực phẩm chế biến sẵn chứa nhiều hóa chất, có thể gây ra biến đổi gen biểu mô dạ dày.
Hút thuốc có thể tác động đến ung thư thực quản, dạ dày và tụy.
Uống rượu nhiều liên quan tới ung thư gan và tụy.
Uống rượu thường xuyên gây bỏng niêm mạc đường tiêu hóa.
Một số bệnh lý cụ thể chẳng hạn như viêm gan, viêm gan mãn tính, viêm tụy hay viêm nhiễm đường ruột cũng liên quan tới ung thư đường tiêu hóa.
Đặc biệt, nguy cơ đối với hầu hết các loại ung thư đường tiêu hóa thường gia tăng đáng kể sau tuổi 50.
Nhóm có nguy cơ cao bị ung thư đường tiêu hóa là người có bệnh lý viêm loét đại tràng chảy máu mạn tính, đa polyp đại tràng.
Tiền sử gia đình có người bị ung thư đường tiêu hóa, người bị viêm loét dạ dày mạn tính, đặc biệt viêm loét bờ cong nhỏ dạ dày.
Người béo phì, trào ngược dạ dày thực quản đều có nguy cơ cao bị ung thư đường tiêu hóa.
Những người mắc các bệnh về đường tiêu hóa nhưng không được điều trị đúng, bệnh trở thành mãn tính được đánh giá là có nguy cơ bị ung thư cao hơn.
Khối u nếu không được cắt bỏ sớm, để lâu ngày cũng có thể chuyển sang ác tính.
Nội soi là vũ khí quan trọng và hiệu quả nhất trong chuẩn đoán sớm và điều trị bệnh lý ác tính đường tiêu hóa.
Tầm soát ung thư đường tiêu hóa cũng giúp phát hiện sớm bệnh ung thư khi khối u còn nhỏ, chưa xâm lấn, di căn, giúp việc điều trị đạt kết quả tốt nhất, giảm nguy cơ tử vong.
Đặc biệt khi phát hiện tổn thương ung thư đường tiêu hóa ở giai đoạn sớm, bệnh nhân có thể được điều trị bằng thủ thuật cắt bỏ qua nội soi mà không cần phẫu thuật.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của thạc sĩ bác sĩ Trần Đức Cảnh, khoa nội soi thăm dò chức năng Bệnh viện K để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Đối với ung thư đường tiêu hóa là một trong những cái nhóm bệnh lý ung thư mà có tỷ lệ mắc cao nhất trong các cái bệnh lý ung thư.
Thì trong 10 bệnh lý ung thư thường gặp nhất mà chúng ta hay gặp thì ung thư đường tiêu hóa có chiếm tới 3 bệnh lý, đó là ung thư dạ dày, ung thư đại trực tràng và ung thư thực quản.
Đặc biệt với ung thư dạ dày, đứng hàng thứ ba trong các cái nhóm bệnh lý ung thư mới mắc.
Mỗi năm ở Việt Nam chúng ta có khoảng 17.000 ca ung thư dạ dày mới mắc và cướp đi sinh mạng khoảng 10.000 bệnh nhân mỗi năm.
Do vậy thì đây là một cái lời cảnh tỉnh để chúng ta làm sao chúng ta có thể kiểm soát và tầm soát sớm được căn bệnh này.
Chính vì là ung thư đường tiêu hóa hay nhìn chung là nhóm bệnh lý ung thư, nó không có những cái triệu chứng đặc hiệu, mà khi ở giai đoạn sớm thì gần như bệnh nhân không có cái triệu chứng gì, bởi vì nó chưa hề gây nên những cái biến đổi hay những cái rối loạn gì về chức năng cơ thể của bệnh nhân.
Ví dụ như bệnh nhân vẫn ăn uống bình thường, không có gầy sút cân, không mệt mỏi. Do vậy thì bệnh nhân chủ quan và không đi khám.
Phần lớn khi bệnh nhân xuất hiện các cái triệu chứng thì bệnh nhân ở giai đoạn muộn, ví dụ như đối với ung thư thực quản.
Ung thư dạ dày đối với bệnh nhân ở giai đoạn muộn thì thường là bệnh nhân có tình trạng suy kiệt, mệt mỏi, nôn và tình trạng thiếu máu.
Còn đối với ung thư đại trực tràng thì đôi khi một số những trường hợp bệnh nhân bị xuất hiện tình trạng là đi ngoài ra máu, rồi sờ thấy khối u ở bụng.
Thì khi đó bệnh nhân mới đến viện để khám thì bệnh đã ở giai đoạn 3, giai đoạn 4 và như vậy thì việc điều trị rất khó khăn và thời gian sống thêm cũng rất là hạn hẹp.
Trong điều trị những cái bệnh lý ung thư thì cái việc mà chúng ta.
Phát hiện bệnh ở giai đoạn nào nó rất là quan trọng.
Nó rất là nhiều, có rất là nhiều các yếu tố ảnh hưởng đến việc mà chúng ta điều trị bệnh.
Ví dụ như là cơ quan bị bệnh, thể tế bào, thể trạng bệnh nhân, nhưng giai đoạn bệnh là quan trọng nhất.
Do vậy cái việc mà chúng ta phát hiện sớm là điều vô cùng quan trọng.
Có rất là nhiều các cái phương pháp để chúng ta đánh giá đường tiêu hóa về chức năng, nhưng trong đó thì để mà nói về tầm soát ung thư.
Thì nội soi vẫn là một cái phương pháp an toàn.
Chính xác và được các cái tổ chức y tế uy tín trên thế giới khuyến cáo và đã được thực hiện các cái nghiên cứu về mặt lâm sàng.
Thực hiện rất nhiều các cái nghiên cứu lâm sàng chỉ ra là nội soi tiêu hóa là cái phương pháp chính xác nhất trong kiểm soát.
Hay là phát hiện sớm những cái bệnh lý ung thư đường tiêu hóa.
Qua quá trình nội soi thì cái ống nội soi sẽ đưa được vào trong lòng của hệ thống tiêu hóa.
Và từ đó sẽ phát hiện được những cái biến đổi dù là nhỏ nhất.
Khi bệnh nhân chưa có triệu chứng gì.
Thì những cái biến đổi ở trên bề mặt niêm mạc của ống tiêu hóa sẽ được nội soi tiêu hóa quan sát.
Và từ đó sẽ sinh thiết để xem là đây có phải là vùng biến đổi tế bào hay là vùng tổn thương ung thư sớm hay không.
Ung thư sớm là gì?
Ung thư sớm là những cái trường hợp mà ung thư mà chỉ biến đổi ở trên niêm mạc thôi.
Chưa gây bất kỳ những cái rối loạn gì về chức năng của cơ thể.
Không gây rối loạn về máu.
Do vậy thì chúng ta khi mà chúng ta làm xét nghiệm máu này.
Khi mà chúng ta làm siêu âm.
Hay là khi chúng ta chụp cắt lớp vi tính.
Thì hầu như là cái niêm mạc hay là những cái tính chất của ống tiêu hóa của chúng ta nó hầu như là chưa biến đổi.
Và kể cả những xét nghiệm máu ấy, thì cũng chưa gây những cái rối loạn gì cả.
Do vậy thì chỉ có nội soi thì chúng ta mới có thể quan sát.
Và vì là ung thư sớm.
Ung thư sớm là những cái biến đổi rất là tinh tế trên bề mặt niêm mạc của ống tiêu hóa.
Mà chỉ có nội soi thì chúng ta mới có thể quan sát trực tiếp được vào niêm mạc của đường tiêu hóa.
Và từ đó chúng ta sẽ nhận định được rằng là những cái biến đổi.
Những cái biến đổi về màu sắc.
Những cái biến đổi về niêm mạc của ống tiêu hóa.
Và phát hiện được những cái tổn thương ung thư sớm mà thôi.
Vì ung thư sớm thì chưa có triệu chứng.
Do vậy thì chúng ta thường tầm soát ở những cái người mà có yếu tố nguy cơ cao khi mà chúng ta mắc bệnh.
Ví dụ như những cái bệnh nhân mà độ tuổi.
Ví dụ như là tuổi cao từ 40 tuổi, 50 tuổi.
Thì chúng ta cần phải đi đến nội soi và tầm soát.
Thứ hai là nhóm bệnh nhân mà có yếu tố về mặt gia đình.
Ví dụ như ở trong gia đình của chúng ta có người cùng huyết thống mà bị ung thư.
Thì cái tỷ lệ mắc ung thư của chúng ta cũng sẽ nhiều hơn.
Do vậy thì chúng ta cần phải đi tầm soát sớm hơn so với cái độ tuổi mà người thân của chúng ta phát hiện bệnh.
Ví dụ như là người thân của chúng ta phát hiện bệnh từ năm 40 tuổi.
Thì chúng ta nên đi tầm soát sớm hơn.
Từ độ tuổi khoảng 30 thì chúng ta nên đi tầm soát.
Và một số nhóm bệnh lý có.
Tính chất di truyền.
Ví dụ như là hội chứng đa polyp có tính chất di truyền.
Hay là bệnh lý ung thư đại trực tràng di truyền mà không đa polyp.
Ví dụ như hội chứng Lynch.
Thì với những bệnh nhân như vậy.
Thì đây là bệnh lý di truyền truyền thừa từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Do vậy thì chúng ta cần phải tầm soát cho những người thân, những cái con cháu của những bệnh nhân này.
Và một cái đối tượng thứ ba, thứ cuối cùng nữa.
Đó là những cái nhóm bệnh nhân mà có cái lối sống và sinh hoạt không lành mạnh.
Thì những cái yếu tố môi trường thường xuyên tác động vào cơ thể của bệnh nhân.
Làm cho bệnh nhân có nguy cơ cao mắc bệnh lý ung thư.
Ví dụ như những cái bệnh nhân nam giới mà hút thuốc lá và sử dụng rượu bia thường xuyên.
Thì có nguy cơ cao mắc cái bệnh lý ung thư về thực quản, ung thư dạ dày.
Cũng cần được nội soi tầm soát.
Hiện tại bây giờ chúng ta có hai phương pháp nội soi chính.
Đó là nội soi thường và nội soi gây mê.
Cả hai phương pháp thì đều có thể đạt được những cái độ chính xác.
Nhưng khi mà nội soi thường.
Thì bệnh nhân hoàn toàn tỉnh táo trong quá trình nội soi.
Và một cái ống soi rất là dài đưa vào trong cơ thể của bệnh nhân.
Sẽ làm cho bệnh nhân cảm thấy những kích thích thông thường với nội soi dạ dày.
Thì bệnh nhân thường than phiền là khi mà nội soi thường ấy.
Thì bệnh nhân rất là khó chịu và có cảm giác nôn ọe.
Và một số bệnh nhân thì thường là bị đau họng và rát họng sau quá trình nội soi.
Bởi vì trong quá trình bệnh nhân nôn ọe phản xạ và cọ vào cái ống soi.
Sẽ dẫn đến một cái tình trạng xước họng.
Và khi bệnh nhân phản xạ như vậy.
Thì cái việc hợp tác giữa bệnh nhân và thầy thuốc sẽ không được tốt.
Và quá trình nội soi quan sát tổn thương trong cái niêm mạc dạ dày.
Thì sẽ không đảm bảo được cái việc tối đa.
Do vậy thì nội soi gây mê.
Vậy thì nội soi gây mê sẽ giúp cho bệnh nhân trải qua cuộc nội soi một cái như một giấc ngủ êm dịu.
Và đặc biệt là quan trọng đối với cái nội soi tầm soát ung thư.
Bởi vì khi nội soi tầm soát ung thư ấy,
Thì chúng ta cần phải quan sát toàn bộ cái niêm mạc dạ dày.
Và theo như những cái khuyến cáo của những hiệp hội nội soi của Nhật Bản.
Thì khi mà nội soi tầm soát đối với ung thư dạ dày.
Thì chúng ta phải dành khoảng thời gian tối thiểu là 6 phút trong dạ dày.
Và chụp ít nhất là 24 cái góc của dạ dày.
Do vậy thì cái việc mà bệnh nhân hợp tác trong quá trình nội soi.
Để đảm bảo cái cuộc nội soi nó đủ thời gian là điều rất quan trọng.
Do vậy thì nếu muốn nội soi đi tầm soát.
Thì các bác nên thực hiện nội soi gây mê.
Để cái quá trình nội soi tầm soát được tốt hơn.